Sáng ngày 20 tháng 4, Công an thành phố Hải Phòng cho biết, Công an huyện An Dương cùng các lực lượng.
Chức năng đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ cháu NTD sinh năm 2009, trú tại thôn Ngô Hùng.
Xã An Hồng, huyện An Dương, bị bạn trai của mình là Lê Phong Toàn, sinh năm 2000.
Trú tại thôn Lê Sáng cùng xã An Hồng, sát hại rồi kéo thi thể ra vườn chôn.
Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, ngày 13 tháng 4, thấy NTD đi ra ngoài mãi không.
Về, liên lạc không được, gia đình đã trình báo công an huyện An Dương về việc D mất tích.
Khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh, công an huyện An Dương xác định ngày 12 tháng 4.
Cháu NTD đi chơi cùng bạn trai là Lê Phong Toàn, sinh năm 2009, trú tại thôn Lê Sáng, xã An Hồng.
Ngày 19 tháng 4, Công an huyện An Dương đã triệu tập làm việc với Lê Phong Toàn. Quá trình điều tra.
Lê Phong Toàn đã khai nhận.
Ngày 12 tháng 4, tại nhà Toàn, hai người đã xảy ra tranh cãi. Toàn đã đánh bạn gái ngất xỉu.
Sau đó siết cổ nạn nhân rồi kéo ra vườn nhà chôn. Người dân địa phương cho biết Lê Phong Toàn có.
Hoàn cảnh hết sức éo le khi được sinh ra trong trại giam bởi bố và mẹ cùng dính vòng lao lý.
Người cha không đăng ký kết hôn với mẹ Toàn và không nhận Toàn là con. Hiện Toàn đang.
Học lớp 9 và sống với bà ngoại. Cũng theo người dân sống trong khu vực.
Lê Phong Toàn và cháu NTD có quan hệ tình cảm, khiến D có thai và đã sinh con được.
Tháng. Đây có thể là nguyên nhân nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến vụ việc đau lòng trên.
Thông tin từ phía gia đình thiếu nữ D, từ khi sinh con vào cuối tháng 12 năm 2023 đến nay.
Chưa một lần Toàn cùng người thân tới thăm hỏi, động viên. Bé gái được gia đình ông Toàn thay nhau.
Chăm sóc. Hiện cơ quan công an đang tạm giữ Lê Văn Toàn để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trò chuyện với phóng viên, ông Nguyễn Văn Toàn, sinh năm 1973, chú thôn Ngô Hùng.
Xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, bố của nạn nhân NTD.
Kể lại, trưa ngày 12 tháng 4, cháu NTD nói với bố mẹ chuyện Lê Phong Toàn.
Sinh năm 2009, đã nhắn tin yêu cầu lên nhà để giới thiệu cho gia đình.
Ban đầu ông Toàn không cho con gái đi vì lo sợ, sau đó ông đồng ý và yêu cầu con gái phải về sớm.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, cháu D đi xe đạp tới nhà của Toàn. 5 phút sau cháu quay về cất xe.
Vì có người đón. Đến 15 giờ, ông Toàn rất nóng ruột khi không thấy con gái về. Tuy nhiên.
Ông phải trông cháu gái, con của thiếu nữ.
Mới sinh được 4 tháng nên không thể đi tìm được.
Giờ ông Toàn cùng người thân tìm tới nhà của Toàn để hỏi tung tích. Toàn nói rằng chưa từng.
Nhìn thấy D tới nhà. Bố của nạn nhân kể lại, ngày hôm đó tôi tìm khắp nơi, điện thoại không.
Thấy con gái nghe máy, sợ có điều chẳng lành nên tôi tới trình báo với công an xã An Hồng về.
Việc con gái mất tích. Cũng theo bố của thiếu nữ 15 tuổi ở Hải Phòng, khi tới nhà Toàn.
Ông thấy đôi dép rất giống của con gái mình. Hôm sau ông Toàn trở lại hỏi tung tích thì không.
Thấy đôi dép đó ở nhà Toàn nữa. Sau nhiều lần ông Toàn cùng lực lượng công an kiểm tra hệ thống.
Camera của các nhà dân đã phát hiện cháu D có tới nhà của nghi phạm Toàn. Đến 20 giờ tối ngày.
Tháng 4, khi đang ở nhà, ông Toàn nhận được điện thoại của lực lượng công an thông báo đã.
Tìm thấy thi thể của con gái mình bị chôn ở vườn chuối. Ông Toàn nói trong nước mắt.
Ngày nào tôi cũng đi tìm và dò la tin tức từ bạn bè của con gái nhưng vô vọng. Khi nhận tin con.
Gái mình bị sát hại như sét đánh ngang tai, gia đình tôi đau đớn vô cùng.
Trả lại con cho tôi, một tuần nay rồi con chết khổ quá con ơi. Nó bảo là nó đi đón con mà nó.
Lại giết con à? Tiếng gào khóc thảm thiết, hoảng loạn, đau đớn của mẹ nạn nhân khi chứng kiến được.
Lượng chức năng đưa thi thể nạn nhân từ trong vườn chuối ra ngoài lề đường, làm thủ tục khâm liệm và.
Bàn giao cho gia đình lo hậu sự. Người mẹ không thể đứng vững, ngồi sụp xuống lề đường, gào khóc.
Liên hồi, khiến những người có mặt không khỏi quặn lòng thương cảm. Tất cả đều bàng hoàng xót xa bởi.
Vụ án mạng đau lòng xảy ra tại vùng quê bao năm yên bình. Theo một số lời kể của người dân gần.
Hiện trường, nạn nhân sinh năm 2009 có mối quan hệ tình cảm với nghi phạm Lê Phong Toàn, cũng sinh năm 2000.
Chín, chú thôn Lê Xá cùng xã An Hồng, huyện An Dương. Khoảng 14 giờ ngày 12 tháng 4, thứ Bảy tuần.
Trước, Toàn đến nhà đón nạn nhân lên nhà bà ngoại của Toàn vì Toàn sống cùng với bà ngoại ở thôn.
Lê Xá, xã An Hồng để chơi. Cũng kể từ thời điểm đó, gia đình mất liên lạc với nạn nhân. Thấy con gái.
Đi chơi với bạn trai lâu không về, bố mẹ nạn nhân đã đi tìm khắp nơi và trình báo cơ quan chức năng.
Địa phương. Nhiều ngày sau đó, gia đình vẫn không biết tung tích con gái ở đâu. Linh cảm có chuyện.
Chẳng lành, trưa ngày 19 tháng 4, bố của nạn nhân đến tận trường nghi phạm Lê Phong Toàn đang học.
Để tra hỏi thì Toàn mới khai đã sát hại nạn nhân. Trước đó, bố nạn nhân cũng như cơ quan chức năng.
Từng gọi hỏi nhưng Toàn nói không biết. Ngay sau đó, sự việc được cấp báo cho cơ quan chức năng.
Địa phương. Qua công tác đấu tranh của cơ quan công an, Lê Phong Toàn đã khai nhận thời gian gần.
Đây có quan hệ tình cảm với nạn nhân. Chiều ngày 12 tháng 4 vừa qua, sau khi Toàn sang nhà đón.
Nạn nhân về nhà bà ngoại chơi, hai người đã xảy ra mâu thuẫn nên Toàn đã ra tay sát hại nạn nhân.
Để tránh bị phát giác, Toàn lấy bao dứa trùm nửa phần trên thi thể của nạn nhân rồi mang ra.
Vườn chuối nhà bà ngoại đào hố rồi cho nạn nhân xuống, lấp một lớp đất mỏng nhằm phi tang.
Hiện các cơ quan chức năng đã tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân cũng như các hành vi vi phạm.
Pháp luật khác của nghi phạm cùng với những người liên quan, trong đó sẽ làm rõ có hay không hành.
Vi không tố giác tội phạm, che giấu tội phạm. Trả lời phóng viên, lãnh đạo xã An Hồng.
Huyện An Dương cho biết, các thông tin liên quan đến vụ án mạng nói trên vẫn đang được các cơ.
Quan chức năng xác minh điều tra làm rõ nên chưa có thông tin cụ thể. Từ thông tin ban đầu vụ án trên.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng đây là vụ án mạng đặc biệt.
Nghiêm trọng có dấu hiệu tội phạm. Do đó, cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can với nghi phạm để xem xét làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Với kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, kết quả giám định pháp y tử thi để xác định.
Nguyên nhân tử vong, kết quả giám định ADN, thông tin trình báo của gia đình nạn nhân.
Lời khai của nghi phạm, lời khai của người làm chứng. Đến nay cơ quan điều tra cũng có đủ căn.
Cứ để khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam bị can để điều tra đối với nghi phạm.
Này về tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự để điều tra làm rõ, xử lý theo.
Quy định của pháp luật. Kết quả khám nghiệm tử thi xác định nguyên nhân nạn nhân tử vong.
Không phải do bệnh lý, không phải do tai nạn, và việc chôn xác nạn nhân trong vườn là những.
Tình tiết quan trọng để xác định nạn nhân bị sát hại. Với kết quả xác định nạn nhân bị sát hại.
Kết quả xác minh về độ tuổi của đối tượng sát hại nạn nhân, nhận thức ý chí của đối tượng là.
Nghi phạm và diễn biến hành vi của các bên tại thời điểm sự việc xảy ra là những vấn đề quan.
Trọng để quyết định khởi tố vụ án hình sự. Theo quy định của pháp luật, người từ 14 tuổi trở lên.
Phải chịu trách nhiệm hình sự với một số tội rất nghiêm trọng, tội đặc biệt nghiêm trọng do cố ý trong.
Đó có tội giết người. Theo thông tin từ phía cơ quan điều tra, nghi phạm học lớp 9 đã 14 tuổi nên.
Đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự về tội giết người. Vì vậy, vấn đề còn lại là cần phải làm rõ hành vi.
Sát hại nạn nhân và nhận thức của nghi phạm về hành vi của mình và với hậu quả do hành vi của.
Mình gây ra. Trường hợp kết quả điều tra xác minh cho thấy đối tượng nhận thức được hành vi của mình.
Là nguy hiểm, có thể tước đoạt tính mạng của nạn nhân nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi. Mong muốn.
Hoặc bỏ mặc hậu quả nạn nhân có thể bị tử vong thì có căn cứ để xử lý đối tượng này về tội giết.
Người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự. Điều đáng chú ý trong vụ việc này là cả nghi phạm.
Và nạn nhân đều là trẻ em, là người chưa đủ 16 tuổi. Đây là vụ việc rất đau xót khi nghi phạm đang.
Đi học và đang ở thời điểm cuối cấp, đang chuẩn bị thi tốt nghiệp trung học cơ sở. Hậu quả sự.
Việc rất nghiêm trọng, người thì mất mạng, kẻ vướng vòng lao lý. Cơ quan điều tra sẽ làm rõ mối.
Liên hệ giữa nạn nhân và nghi phạm để làm rõ mối quan hệ giữa các bên, làm rõ nguyên nhân điều kiện.
Phạm tội, đồng thời để đánh giá tính chất của vụ án. Thực tiễn xã hội hiện nay, nhiều em học sinh lớp.
Lớp 9 đã tương đối phát triển về thể chất và phát triển sinh lý tình cảm yêu đương. Ở độ tuổi.
Nay các em ít tiếp xúc với cha mẹ hơn và dễ bị dụ dỗ lôi kéo vào các thói hư tật xấu. Thêm vào đó,
Ở độ tuổi chưa thành niên, các em đang trong quá trình hình thành nhân cách, nhận thức chưa đầy.
Đủ về xã hội và cuộc sống, dễ bị kích động, dễ bị lôi kéo, thiếu kỹ năng sống nên dễ mắc sai.
Lầm và có thể thực hiện hành vi nguy hiểm cho xã hội. Bởi vậy, những vụ việc như thế này sẽ là bài.
Học lớn trong công tác quản lý giáo dục con cái, đặc biệt là các con ở độ tuổi dậy thì và những.
Đứa trẻ sống trong môi trường đặc biệt như thiếu cha thiếu mẹ, không sống chung cùng cha mẹ hoặc.
Những đứa trẻ sống trong gia đình bất hòa, thường xuyên chứng kiến cảnh bạo lực. Cha mẹ cũng cần.
Sát sao hơn đối với con cái, kiểm soát chặt chẽ hơn các mối quan hệ tình cảm thiếu lành mạnh.
Có thể dẫn đến các con bị bạo hành, bị xâm hại. Nhà trường cũng cần tăng cường công tác giáo dục.
Đạo đức, giáo dục kỹ năng sống cho học sinh để các em có lối sống lành mạnh, có nhận thức ngày.
Càng đầy đủ, ngày càng đúng đắn về xã hội và cuộc sống để các em từng bước làm chủ cảm xúc.
Làm chủ bản thân, có những suy nghĩ và hành động đúng để có những hành vi phù hợp với pháp luật.
Và đạo đức xã hội. Đối với hình phạt mà nghi phạm phải đối mặt, luật sư Cường cho biết.
Trường hợp người phạm tội giết người là người từ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi theo quy định pháp luật.
Việt Nam hiện nay sẽ không áp dụng hình phạt tử hình, tù chung thân mà chỉ áp dụng hình phạt tù.
Có thời hạn và mức hình phạt tù có thời hạn không quá 12 năm tù theo quy định tại điều 91.
Bộ luật hình sự 2015. Điều 101 về tù có thời hạn cũng quy định mức phạt tù có thời hạn áp dụng.
Đối với người dưới 18 tuổi phạm tội, đối với người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi khi phạm tội.
Nếu điều luật được áp dụng quy định hình phạt tù chung thân hoặc tử hình thì mức hình phạt cao nhất.
Được áp dụng không quá 12 năm tù. Nếu là tù có thời hạn thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng.
Không quá 1/2 mức hình phạt tù mà điều luật quy định.